Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phát hiện thêm 5 ca nhiễm virus Zika mới và nâng tổng số lên 57 ca.
Trong số 13 trên 24 quận huyện có người nhiễm virus Zika, quận Bình Thạnh có số lượng người nhiễm cao nhất là 13 ca.
Hiện nay tình hình dịch virus Zika trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang có nhiều diễn biến phức tạp và đang có chiều hướng lây lan nhanh.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, những trường hợp mới nhiễm bệnh được xác định.
Tại quận 2 là 1 ca, quận 9 1 ca, quận 12 1 ca, quận Bình Thạnh 2 ca.
Như vậy, chỉ trong thời gian ngắn, trên địa bàn thành phố đã xác định 57 trường hợp mắc Zika.
Dự báo số người mắc bệnh trong cộng đồng có thể còn cao hơn nhiều so với thực tế.
Để hạn chế đến mức tối đa nguy cơ mắc bệnh, ngăn chặn dịch bùng phát trên diện rộng.
Ngành y tế khuyến cáo người dân giữ gìn nhà cửa sạch sẽ, thoáng mát, tiêu diệt muỗi và lăng quăng bằng bình xịt, không để bị muỗi đốt.
Những phụ nữ đang mang thai ở 3 tháng đầu thai kỳ nếu có bất thường với sức khỏe.
Cần đến cơ sở y tế để được chẩn đoán, hỗ trợ điều trị kịp thời.